Thưa quý vị và các bạn, ngày 1 tháng 2 năm 2021, hầm Hải Vân 2 bắt đầu mở cửa đi vào hoạt động trong vòng 20 ngày để đáp ứng nhu cầu lưu thông của các phương tiện tuyến Bắc Nam trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Việc đưa vào vận hành một chiều hầm của ông hầm Hải Vân 2 thì đã giải quyết cái bài toán ùn tắc tai nạn giao thông trên tuyến đường dẫn vào bên trong của hầm Hải Vân 1 vốn đã quá tải sau 15 năm đi vào hoạt động.
Và không chỉ kéo giảm tình trạng liên quan đến trật tự an toàn giao thông, việc cho xe lưu thông qua hai ống hầm còn có ý nghĩa quan trọng trong câu chuyện hạ tầng giao thông của người dân các tỉnh miền Trung và cả niềm kỳ vọng của người dân ở hai địa phương Đà Nẵng và Thừa Thiên Huế.
Đây là hình ảnh một vụ tai nạn giao thông xảy ra trong hầm Hải Vân 1.
Dù đã có quy định rõ ràng khi lưu thông qua hầm, nhưng vẫn có không ít trường hợp lái xe vượt ẩu, lách làn gây tai nạn giao thông.
Dù đã nhanh chóng được lực lượng chức năng can thiệp xử lý, nhưng không tránh khỏi tình trạng ùn ứ giao thông như thế này.
Và phải mất rất lâu sau đó, giao thông mới trở lại thông suốt.
Thời gian gần đây thì lưu lượng giao thông tăng qua hầm Hải Vân là tăng lên rất là nhanh.
Đặc biệt là những dịp cuối tuần, những ngày lễ Tết ở trong năm.
Vì lưu lượng giao thông tăng nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra, nguy cơ là về giao thông xảy ra trong hầm.
Theo ban quản lý hầm đường bộ Hải Vân, đây không phải là vụ việc duy nhất xảy ra trong các khung giờ cao điểm.
Qua thống kê, từ năm 2018 đến năm 2020, có gần 1.000 phương tiện vi phạm tốc độ vượt ẩu.
Chuyển cơ quan công an phạt nguội hơn 500 trường hợp.
Trung bình mỗi ngày, hầm Hải Vân 1 có hơn 11.500 phương tiện lưu thông, những ngày cao điểm hơn 18.000 lượt.
Lưu lượng xe không ngừng gia tăng đã gây quá tải tuyến hầm.
Bên cạnh đó, câu chuyện ý thức kém của tài xế cũng là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn.
Trước khi mà hầm Hải Vân 2 chưa thông thì các lưu lượng phương tiện tham gia giao thông là đông.
Đặc biệt là trong dịp trước, trong và sau Tết, các phương tiện.
Hoạt động là nhiều, các phương tiện thường xuyên vi phạm những cái lỗi như vượt trên đường dẫn.
Vượt trong hầm đường bộ Hải Vân là rất gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Kể cả các phương tiện tham gia giao thông và trong xảy ra cái sự cố cháy nổ trong hầm Hải Vân.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 2 năm 2021, hầm đường bộ Hải Vân 2 đã được đưa vào lưu thông một chiều.
Song song với hầm Hải Vân 1.
Hầm có tổng chiều dài toàn tuyến.
Hơn 12,4 km, trong đó riêng tuyến hầm dài gần 6,3 km.
Hầm được thiết kế rộng gần 9,7 mét với 176 camera giám sát giao thông.
Hầm Hải Vân 2 sau khi hoạt động đã giúp giảm tải lưu lượng xe, giảm ùn tắc.
Hạn chế tai nạn cháy nổ cho hầm Hải Vân 1 và tạo thuận lợi cho hoạt động vận tải.
Xe tôi thì mỗi ngày đi qua đi lại là hai lần, mà mỗi lần đi qua đi lại thì thấy hầm là mới.
Thứ nhất, thứ nhì là an toàn, mà thứ hai là đi tiết kiệm được thời gian.
Cho tài xế tiết kiệm được cái thời gian vận chuyển hàng cho tốt hơn.
Để siết chặt hơn nữa công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến 1A.
Huyết mạch đoạn nối hầm Hải Vân, lực lượng cảnh sát giao thông trạm cửa ô Hòa Hiệp.
Đã tăng cường công tác phối hợp, tuần tra kiểm soát nhằm phát hiện và xử lý kịp thời.
Các trường hợp vi phạm trên đường dẫn và bên trong hầm, nhất là càng về những ngày cuối năm.
Hầm Hải Vân 2 đưa vào hoạt động thì lực lượng cảnh sát giao thông của trạm.
Cũng phối hợp với lại của công an quận Liên Chiểu.
Cũng thường xuyên tuần tra khép kín trên cái tuyến đường dẫn và đường hầm Hải Vân.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Và không để xảy ra ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông kéo dài.
Khi có cái sự cố tai nạn giao thông trong hầm.
Thì từ trung tâm điều hành sẽ từ trưởng ca điều hành.
Sẽ thông báo các lực lượng tại chỗ.
Cứu hộ cứu nạn, y tế cứu thương, phòng cháy chữa cháy.
Và các lực lượng phối hợp cảnh sát giao thông ở hai địa phương.
Để kịp thời xử lý các sự cố trong hầm một cách nhanh nhất.
Dự án mở rộng hầm đường bộ Hải Vân nằm trong tổng dự án mở rộng.
Xây dựng hầm đường bộ qua đèo Cả bao gồm 4 công trình.
Hầm Đèo Cả, hầm Cổ Mã, hầm Cù Mông và hầm Hải Vân 2.
Dự án có vốn đầu tư hơn 26.000 tỷ đồng.
Trong đó có vốn ngân sách chiếm hơn 5.100 tỷ đồng.
Hầm Hải Vân 2 đưa vào hoạt động sẽ giải quyết vấn đề quá tải giao thông hiện nay.
Của hầm Hải Vân 1 và góp phần kết nối giao thông tuyến quốc lộ 1A huyết mạch.
Đoạn nối tỉnh Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng.